Thế thì bây giờ các đồng chí xem, mà nếu đăng được thì đăng, còn có chỗ nào sửa thì các bạn cứ sửa, còn tôi thì tôi sẽ cố gắng tôi làm. Thế thì ông Hữu Thọ biết là đấy là của Nguyễn Văn Linh nói rồi. Thế thì ông Nguyễn Hữu Thọ thế sáng hôm sau là đăng ngay, tức là 25 tháng 5 năm 1988 là đăng ngay. Thì đấy, và chúng tôi thì có ấn tượng rất sâu sắc về đồng chí Nguyễn Linh suốt trong mấy năm mà Trong 3 năm đó. trong 3 năm. Trong 3 năm về cái này, nhưng mà nói về cái chuyện mà suốt cả cái nhiệm kỳ trung ương đó thì đồng chí là rất là thường xuyên về báo Nhân Dân.
Và ở thời điểm đó thì khi mà lần giở lại những trang lịch sử thì tôi thấy là những bài báo Những việc cần làm ngay đăng trên báo Nhân dân đã được đông đảo người dân tìm đọc rất là vui mừng và khi mà kỳ vọng vào một sự đổi mới.
Thưa giáo sư Trần Văn Bính, ông đánh giá gì về tình hình xã hội lúc đó và độ nóng của những bài báo này?
Cách mạng, như Lenin nói, không phải bao giờ cũng thẳng tắp như đại lộ Nevsky, mà luôn luôn gập ghềnh, bị trở ngại.
Thì công cuộc đổi mới của chúng ta lúc nó đang dâng trào lên như vậy, đang như một đợt sóng lớn như vậy thì cũng gặp những khó khăn.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh, một trong những tác giả của sự nghiệp đổi mới.
Gặp được tình hình đó. Và với trách nhiệm Tổng Bí thư, đồng chí đã xông vào cuộc và đồng chí viết những bài, những việc cần làm ngay, đăng trên báo Đảng.
Mục đích là để khơi dậy sự nghiệp sáng tạo của nhân dân, cổ vũ tinh thần của nhân dân và đồng thời cũng dẹp dần những khó khăn đang tạo lên trong cuộc sống.
Thì quần chúng nhân dân thấy nỗi niềm của mình đã được giải tỏa.
Và các cơ quan Đảng và nhà nước cùng thông qua bài báo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh là tự thấy trách nhiệm của mình đối với sự nghiệp đổi mới như thế nào.
Phải khắc phục cho bằng được, xử lý cho bằng được những điểm nóng đang diễn ra.
Thưa nhà báo Hà Đăng, đồng chí có thể lý giải là tại sao mà những việc cần làm ngay thời điểm đấy lại tạo được sức chuyển mạnh mẽ trong Đảng và trong đời sống nhân dân và xã hội như vậy ạ?
Thực tế đó thì bắt đầu từ.
Tháng 4 năm 1997 đó, tức là mấy tháng sau đại hội, thì Trung ương hai hợp lại và quyết định cái vấn đề cấp bách nhất bây giờ, tức là phải chỉnh đốn lại cái mặt trận phân phối lưu thông.
Thế cho nên là vì phân phối lưu thông bây giờ nó trục trặc quá, nó ách tắc quá, cho nên là phải gỡ từ cái nút thắt đó và từ chỗ đó mới đề ra cái quyết định là phải thực hiện bốn giảm.
Giảm cái tốc độ lạm phát, rồi giảm cái bội chi ngân sách, rồi giảm cái nhịp độ tăng giá và giảm bớt cái đời sống khó khăn trong nhân dân.
Thì chính là Nguyễn Văn Linh muốn thể hiện cái tinh thần nghị quyết của Đại hội 2 bằng những bài viết của mình và mới viết nên cái loạt bài mà đưa vào những cái việc cần làm ngay để nói rõ cái quan điểm của Đảng về trước cái tình hình này như thế nào.
Cho nên là.
Nguyễn Văn Linh đã viết những bài đó. Thì tôi không nói lại cái nội dung, nhưng mà chính những cái bài viết đó khi mà đưa ra ở bên ngoài đó thì người ta nói là đây tức là cái tác giả đã làm như là những cái bài những việc cần làm ngay đó, giống như những cái bác phát súng đầu tiên để mà việc đấu tranh chống tiêu cực. Nhưng mà rồi căn cứ vào cái hiệu quả, cái hưởng ứng của dư luận rộng rãi đó, thì cuối cùng người ta nói là những cái bác súng.
Ngắn đó, nó là bắn súng lẻ đó, nhưng mà cái hiệu ứng của nó rất lớn, nó trở thành ra cái tác động mạnh như là những phát đại bác bắn vào cái chuyện chống tiêu cực.
Đêm 24 tháng 5 năm 1987, tại Bộ Biên tập Báo Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hà Nội, có một sự kiện ghi dấu ấn không thể nào quên đối với những người làm báo Đảng. Sáng hôm sau, trên trang nhất Báo Nhân dân, tại vị
Trang trọng có bài báo với đầu đề.
Cũng chỉ ra những cái tiêu cực, những cái chậm chạp, những cái yếu kém, những cái phức tạp của cái nền kinh tế bấy giờ. Ngay sau bài báo đầu tiên với tiêu đề "Những việc cần làm ngay", Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh đã chính thức phát động cuộc đấu tranh trực diện với những vụ việc tiêu cực và những vấn đề nóng của xã hội.
Trong thư gửi báo Nhân dân, đồng chí viết.
Từ nay trở đi, tôi sẽ gửi đăng những bài ngắn dưới đề mục Những việc cần làm ngay. Tôi sẽ ráng viết đều, trừ khi bận công việc quá hay phải đi.

Đồng chí đã giữ trọn lời hứa của mình trong gần hết nhiệm kỳ giữ trọng trách với cương vị Tổng Bí thư của Đảng.
Những bài báo về những việc cần làm ngay thì nó có ý nghĩa rất lớn với xã hội lúc đó.
Và các cơ quan báo chí khác thì với tinh thần đó cũng làm theo cái tinh thần NVL.
Những cái bài báo của đồng chí Nguyễn Văn Linh, đồng chí cũng viết tắt tên thật nhưng mà người ta vẫn hiểu là đây là nói và làm.

Nói như thế thì chúng ta, những người làm báo thì cũng nói và làm.
Ngày 11 tháng 3 năm 1991, nhân dịp kỷ niệm 40 năm Ngày báo Nhân dân ra số đầu.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh và cũng là tác giả NVL đã đến thăm báo Nhân dân.
Tổng Bí thư đã có nhiều ý kiến chia sẻ những khó khăn của đội ngũ những người làm báo.
Hình ảnh của đồng chí Nguyễn Văn Linh luôn gắn liền với sự nghiệp đổi mới của Đảng.
Và phát triển của báo Nhân dân nói riêng và những người làm báo nói chung.
Những bài viết, những việc cần làm ngay của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Vẫn vẹn nguyên giá trị lý luận, thực tiễn, vẹn nguyên tính thời sự.
Nhất là những bài học về việc dám nhìn thẳng vào sự thật, công tâm, công khai, dân chủ.
Đấu tranh vì lợi ích của đất nước, của nhân dân và vì sự tiến bộ của xã hội.
Quan điểm của đồng chí Nguyễn Văn Linh là phải quyết liệt đấu tranh chống tiêu cực.
Thì nhân tố mới mới có chỗ đứng, giống như có nhổ sạch cỏ dại.
Diệt sâu rầy thì lúa mới mọc lên vậy.
Thưa đồng chí Hà Đăng, đồng chí nói gì về điều này và quan điểm này đã được thực hiện ra sao?
Đúng là đồng chí Nguyễn Văn Linh đã nói như vậy thật.
Thì tôi còn nhớ lại là tại một cái buổi làm việc của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Đối với các nhà báo trong nước ngày 25 tháng 5 năm 1988 đó.
Thì đồng chí đã nói rõ cái quan điểm của mình về hai.
Cái loại ý kiến là báo chí nói là nên tô hồng hay nên bôi đen.
Thì đồng chí nói là cái báo chí không được một chiều ca ngợi.
Chỉ nói cái hay và cái đẹp.
Đấy là tức là tôi không được làm cái việc đó.
Nhưng mà báo chí thì phải đấu tranh chống tiêu cực.
Mà đấu tranh chống tiêu cực thì không phải là bôi đen chế độ.
Mà chính là làm thế nào để mà quét sạch đi những cái tiêu cực.
Những cái bóng tối.
Làm cho cái ánh sáng nó chói chang hơn.
Cho nên đồng chí mới nói là giống như là cái người trồng lúa như vậy.
Thì muốn cho cái lúa tốt á, đồng xanh á.
Thì phải bắt sâu và nhổ cỏ thì nó mới lúa mới lên xanh được.
Thì đồng chí cũng lại dặn thêm là như thế này.
Trong cái sự nghiệp đổi mới của mình đấy.
Thì chống tiêu cực mới chỉ là một mặt thôi.
Chứ còn cái mặt thứ hai quan trọng hơn nhiều.
Đó là phải đưa lên những cái nhân tố tích cực.
Mà những cái nhân tố tích cực đó đó.
Những cái điển hình tốt đó thì nó xuất hiện trong cuộc sống hàng ngày.
Mà nó thể hiện là cái việc người ta hưởng ứng đường lối chủ trương chính sách của Đảng.
Thì báo chí phải làm cả hai cái việc đó.
Chứ không phải là một.
Thì đấy, đồng chí nói như vậy.
Thì cái quan điểm của đồng chí đó thì tôi cho là.
Nó chẳng những nó thấm nhuần đối với những người làm báo.
Mà cả cái giới làm công tác tư tưởng nói chung cũng như vậy.
Chúng ta không được tô hỏng bối chế độ.
Nhưng mà cũng không được bôi đen.
Không được nói mặt tiêu.
Chỉ nói mặt tiêu cực mà phải nói mặt tích cực. Vâng.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh thời đó đã có rất nhiều những tư tưởng chỉ đạo.
Và một trong những tư tưởng đó đó chính là.
Nhà dột từ nóc, không sửa lại mái.
Thì khi mưa, nước từ nóc đổ xuống.
Quét mãi cũng không hết được.
Phải quét nước nhưng đồng thời phải chống dột.
Không chống giọt ở nóc mà cứ quét mãi.
Thì quét đến chừng nào mới xong?
Như vậy thì những vấn đề cốt lõi trước đây và bây giờ.
Đã được giải quyết như thế nào theo phân tích của giáo sư ạ?
Trong xã hội nói rộng ra thì ở đâu cũng vậy.
Địa phương cũng vậy, bộ ngành nào cũng vậy.
Cái người cầm trịch, cái người thủ trưởng ở đấy.
Đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Qua thực tế đấu tranh chống tham nhũng hiện nay.
Chúng ta thấy rõ.
Cái mặt trái của cái hiện tượng đó như thế nào.
Khi một tỉnh mà một bí thư tỉnh ủy.
Và cả thường vụ tỉnh ủy đều bị cảnh cáo.
Thì làm sao?
Thì làm sao ở đấy phong trào lên được.
Làm sao ở đây không diễn ra.
Những hiện tượng tiêu cực được.
Một bộ, một bộ trưởng.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Mà một năm.
Đi công tác nước ngoài 160 ngày.
Vậy thì công việc ở nhà như thế nào?
Làm bộ trưởng để đi nước ngoài.
Hay làm bộ trưởng để lo những công việc.
Của đất nước.
Thì phải nói rằng.
Qua thực tế đấu tranh hiện nay.
Chúng ta thấy càng khẳng định.
Cái tư tưởng mà đồng chí Nguyễn Văn Ly nói đây.
Để làm gì?
Để tập trung xây dựng đội ngũ.
Cán bộ chiến lược cho thật tốt.
Vâng, cán bộ là gốc của công việc.
Đây là lời dạy của Bác Hồ.
Và đây cũng là ý mà Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Đã đề cập trong những bài viết của ông.
Thưa nhà báo Hà Đăng, có phải chăng là.
Cái việc chưa giải quyết được tận gốc này.
Đã khiến cho chúng ta có những kết quả chưa được như mong đợi.
Đúng là công tác cán bộ.
Thì bao giờ cũng là.
Cái gốc của mọi vấn đề.
Cho nên nói là trong cái.
Chiến lược nói chung của cách mạng.
Thì cái chiến lược cán bộ là.
Gọi là chiến lược.
Về xây dựng Đảng là.
Cái then chốt cái đại hội 6.
Của Đảng mà khi mà đánh giá.
Về những cái sai lầm khuyết điểm của mình.
Thì có nói cái câu như thế này.
Những sai lầm và cái khuyết điểm trong lãnh đạo.
Kinh tế xã hội bắt nguồn từ.
Những khuyết điểm trong hoạt động.
Tư tưởng, tổ chức và công tác cán bộ.
Của Đảng. Đây là nguyên nhân.
Của mọi người nhìn. Nhấn lại cái đó.
Như vậy nguyên nhân của nguyên nhân.
Ngoài nguyên nhân.
Ở đây không phải chỉ riêng là khuyết điểm.
Trong công tác cán bộ mà có cả khuyết điểm.
Cả trong lĩnh vực công tác tư tưởng.
Và công tác tổ chức.
Nói chung. Nhưng mà.
Xét cho cùng đó thì công tác.
Tư tưởng và công tác tổ chức.
Cũng là do con người làm ra.
Tức là do cán bộ làm ra, cho nên khi ta.
Nói cái anh cán bộ này.
Là cái gốc thì chúng ta cũng.
Hiểu rằng những cái.
Khuyết điểm mà có ở trong công tác.
Tư tưởng và công tác tổ chức cũng là những.
Khuyết điểm từ công tác cán bộ.
Thưa nhà báo Hà Đăng, trong chuyên mục đăng trên báo Nhân dân những việc cần làm ngay.
Thì Tổng Bí thư cũng có chỉ rõ.
Là nguyên nhân của mọi nguyên nhân.
Là công tác tư tưởng, tổ chức và công tác cán bộ.
Đồng chí có đồng ý với quan điểm rằng là.
Công tác cán bộ của chúng ta hiện nay chậm đổi mới.
Và đó là cái nguyên nhân gây ra rất nhiều.
những hệ lụy mà hiện nay chúng ta vẫn đang phải giải quyết
Trong mấy chục năm đổi mới vừa qua.
Chúng ta cũng có nhiều.
Ghi được nhiều cái.
Những cái tiến bộ và những cái thành tựu.
Đáng ghi nhận, nhưng mà cũng có.
Cái thực tế là.
Cái công tác cán bộ bây giờ là.
Nói xem so với cái yêu cầu.
Của cái nhiệm vụ.
Chính trị đặt ra trong thời kỳ mới đó.
Thì rõ ràng là chưa theo kịp.
Chưa đổi mới kịp.
Còn có nhiều việc cần phải đổi mới hơn nữa.
Khi Bác Hồ nói là.
Cán bộ là gốc của mọi việc cơ mà.
Thì tôi nghĩ rằng.
Có lẽ cũng nên hiểu là.
Khía cạnh này.
Nói gốc của mọi việc thực ra là cái gì?
Là các chủ trương chính sách.
Thế thì ai là người định ra chủ trương chính sách?
Ai là người triển khai?
Tuyên truyền vận động.
Cái đường lối chính sách đó.
Trong quần chúng là cán bộ.
Ai thực hiện?
Cái nghị quyết này, đường lối này.
Trước hết phải là cán bộ.
Cho nên nói cán bộ.
Là gốc của công việc là như vậy.
Nói như vậy để làm gì?
Khi mà xây dựng các đường lối chính sách.
Người cán bộ đòi hỏi.
Phải có tâm, phải có tầm.
Tâm có nghĩa là tấm lòng.
Vì dân vì nước.
Chứ đừng bao giờ xây dựng chính sách.
Vì lợi ích cá nhân cục bộ.
Của mình, của phe nhóm mình.
Đấy là điều cực kỳ quan trọng.
Thứ hai là khi.
Triển khai cái đường lối quan điểm đó.
Thì anh phải.
Giải thích cho quần chúng.
Một cách kỹ lưỡng. Chỗ nào quần chúng.
Chưa hiểu thì anh phải cùng.
Quần chúng tìm hiểu, nghiên cứu.
Cho bằng được chứ đừng áp đặt.
Từ trên xuống dưới. Đừng.
Lệnh hành chính theo kiểu đó.
Thứ ba, khi thực hiện chủ trương.
Đường lối đó. Anh phải là người đi.
Nhân dân họ nhìn xem cán bộ.
Có đi tiên phong trong việc thực hiện đường lối đó không?
Gia đình cán bộ.
Có làm điều đó không?
Con cái cán bộ có thực hiện.
Cái nghĩa vụ đó không?
Thì nhân dân họ sẽ làm. Cho nên.
Nói cán bộ là gốc của mọi việc là vậy.
Mà Bác Hồ muốn rằng.
Đội ngũ cán bộ phải thực hiện.
Trong sạch, liêm khiết là vì vậy.
Để làm gương cho quần chúng ta.
Thực tiễn đã chứng minh.
Bằng cách huy động báo chí.
Tham gia vào công cuộc đổi mới đất nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Đã tạo ra một luồng sinh khí mới.
Trong xã hội, dân chủ, công khai.
Nói thẳng, nói thật.
Lời nói đi đôi với việc làm.
Đấu tranh chống tiêu cực.
Làm trong sạch bộ máy các cơ quan đảng.
Riêng đội ngũ cán bộ trong thời kỳ đổi mới ban đầu.
Thì đồng chí Nguyễn Văn Linh rất chú ý.
Đặc biệt là đồng chí chú ý đến cán bộ lãnh đạo.
Ở cơ sở, quản lý cơ sở.
Bởi vì đường lối đổi mới là bên trên.
Là kiến trúc thượng tầng bên trên này, nhưng mà cái đường lối đó.
Có thực hiện được hay không chính là ở cơ sở.
Mà cơ sở chính là cán bộ cấp xã, cấp huyện.
Tại sao đồng chí thời kỳ đấy đồng chí lại hay đi?
Vì các địa phương sẽ tổng kết.
Cái công tác xây dựng Đảng để đồng chí muốn.
Có một cách nhìn đối với.
Thời kỳ đổi mới thì đội ngũ cán bộ.
Lãnh đạo quản lý của ta ở cấp cơ sở.
Cần phải có những chuẩn mực nào, những điều kiện gì.
Những phẩm chất gì? Khi đề cập.
Đến vai trò gương mẫu của người cán bộ.
Đảng viên giữ cương vị lãnh đạo.
Trong chuyên mục Những việc cần làm ngay.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh nhấn mạnh.
Muốn tiết kiệm, chống xa hoa.
Lãng phí thì cán bộ lãnh đạo.
Phải gương mẫu làm trước.
Xe lửa có đầu tàu.
Tàu chuyển động chạy.
Sẽ kéo theo các toa chạy theo.
Đầu tàu cứ kéo còi, xịt khói.
Mà nằm im, làm sao các toa.
Nhúc nhích được.
Trong đời sống, Tổng Bí thư.
Nguyễn Văn Linh lại là một tấm gương sáng.
Về đạo đức, về tác phong.
Người lãnh đạo. Đồng chí.
Nguyễn Văn Linh đã phấn đấu không ngừng.
Để thực hiện sự nhất quán.
Giữa nói và làm.
Đồng chí đã sống đúng như những gì.
Mình đã viết, luôn giữ vững.
Phẩm chất trong sạch, liêm khiết.
Tác phong khiêm tốn, giản dị.
Của người cán bộ cách mạng, hết lòng.
Chăm lo cuộc sống của nhân dân.
Tổng Bí thư.
Cũng chỉ ra căn bệnh hình thức.
Trong đấu tranh phê bình, tự phê bình.
Tính đảng, tính nguyên tắc.
Tình thương yêu đồng chí đã bị thay thế.
Bằng tính nể nang, thiếu thẳng thắn.
Đấu tranh bảo vệ chân lý.
Bảo vệ việc đúng, người tốt.
Nói và làm.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Đã tổ chức việc kiểm điểm cá nhân.
Từ Tổng Bí thư đến từng.
Ủy viên Bộ Chính trị. Không chỉ.
Trong công tác lãnh đạo mà cả trong.
Ý thức tổ chức kỷ luật và đạo đức lối sống.
Việc làm đó.
Có ý nghĩa rất lớn trong Đảng.
Được toàn Đảng, toàn dân hoan nghênh.
Trong suốt nhiệm kỳ Tổng Bí thư.
Bằng những hoạt động lãnh đạo và chỉ đạo.
Phong phú, đồng chí Nguyễn Văn Linh.
Đã kiên định với đường lối đổi mới.
Đổi mới toàn diện.
Nhưng phải có nguyên tắc, đúng định hướng.
Xã hội chủ nghĩa với những hình thức.
Bước đi và biện pháp thích hợp.
Phát huy dân chủ, đồng thời.
Giữ vững kỷ luật, kỷ cương.
Không chấp nhận đa nguyên, đa.
Đảng.
Phải kiên quyết chống tệ nạn tham nhũng.
Vi phạm quyền dân chủ của nhân dân.
Tại hội nghị Trung ương 7 khóa 12 vừa qua.
Thì nghị quyết cũng đã có đề cập đến.
Nội dung là.
Xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Ngang tầm nhiệm vụ.
Và trong bối cảnh hiện nay khi lò đã nóng.
Thì những vấn đề của hơn 30 năm trước.
Lại được đề cập đến.
Thưa nhà báo Hà Đăng, đồng chí phân tích gì về mối liên hệ này?
Ở đây tôi muốn nói một cái.
Để chúng ta hiểu thật rõ chứ không.
Thì không hiểu cái lò nung ấy là cái gì.
Cái lò Tổng Bí thư Nguyễn.
Ông nói là cái gì?
Theo tôi nghĩ là.
Trong cái vấn đề.
Đấu tranh chống tham nhũng.
Chúng tôi vẫn suy nghĩ và cứ đặt vấn đề.
Cái đấu tranh chống tham nhũng.
Hay là chống tham nhũng là.
Và chống cho ai?
Chống ai tức là cái đối tượng mà mình phải chống.
Ai chống là cái chủ thể.
Tiến hành cái cuộc chống đó.
Và chống cho ai là vì cái lợi ích.
Có chỗ nào?
Thì bây giờ đối với cái quan điểm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mà nói cái lò đã nóng lên rồi thì ở trong đó củi tươi hay là củi khô gì đó nó cũng sẽ tiếp tục cháy.
Vậy thì chúng ta hiểu cái tư tưởng đó như thế nào?
Vậy thì cái gì là cái lò?
Thì tôi cho là đây là cái lò để mà chống những cái hành động tiêu cực, tức là nó cái lò luyện đấy.
Thế còn cái mà ai là cái người đốt lò thì cái đó là phải mình nói là ai là người đốt lò thì chính là cả cái hệ thống chính trị là những cái người đốt lò, phải không? Phải không?
Tức là Đảng, nhà nước, rồi các cái tổ chức chính trị xã hội, và chính trong cái người đốt lò đó thì cái nhân dân có cái vị trí đặc biệt quan trọng, đó là cái chủ thể của nó.
Thì như vậy là cái lò là nói ta nói theo cái nghĩa đó.
Thế thì bây giờ là cái củi mà đưa vào trong đó đốt thì không phải là những con người mà chính là những cái chuyện hành vi tham nhũng rồi tiêu cực rồi lãng phí rồi tất cả cái đó là những cái điều phải đốt cái đó đi.
Nhưng mà tất nhiên nó dính cả những con người.
Mà những con người đó nếu như qua cái lò đó mà những con người đó mà nó tự giác, nó tự nguyện thì nó sẽ trở thành con người tốt.
Mà nếu như không thì nó cũng sẽ tiêu hủy.
Tự mình là tiêu hủy đi.
Thì phải hiểu cái tính biện chứng của nó như vậy thì tôi cho là cái bài học của những cái việc cần làm ngay trước đây và bây giờ là chính là cái cuộc đấu tranh chống tham nhũng lãng phí và tiêu cực.
Thì chính là cái cũng là nếu mà tinh thần thì nó cũng tiếp tục cái đó.
Cho nên là cái này phải là ủng hộ và phải làm nên thành công.
Và trên quan điểm lấy dân làm gốc của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Thì ông cũng phân tích là không để xảy ra việc quần chúng kêu ca oán trách lâu ngày.
Mà lãnh đạo vẫn giữ một thái độ im lặng đáng sợ.
Thưa giáo sư Trần Văn Bính, ông đánh giá gì về tình trạng này?
Và liệu ngày nay chúng ta có khắc phục được tình trạng này hay chưa ạ?
Tôi thấy rằng là đây quả thực là một cái thực tế mà cả Đảng, cả dân đều rất lo.
Bởi vì những cái hiện tượng mà quần chúng nhân dân bất bình với một số chủ trương chính sách nào đấy mà.
Thì nó là hiện thực thật.
Có những cái do những năm trước để lại mà bây giờ chúng ta phải cùng nhau giải quyết.
Tôi lấy ví dụ tình hình ở Thủ Thiêm ở thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Một vấn đề cực kỳ căng thẳng. Và gần đây đảng ở đấy, đảng bộ ở đấy là làm.
Đồng chí bí thư và các đồng chí lãnh đạo được trực tiếp đối thoại với quần chúng suốt 6 tiếng đồng hồ liền.
Và đồng chí bí thư thành ủy đã vào tận nhà dân từng một.
Và cảm thấy, đồng chí nói rằng rất đau lòng khi thấy cuộc sống giống như vậy. Thì đó.
Một cái tấm gương. Đó là hành động đáng khen ngợi.
Bởi vì cái cách làm việc đó là cách làm việc gắn với đời sống nhân dân. Đấy.
Để xem một cái hiệu quả của chủ trương chính sách của mình vừa qua đến với dân thế nào.
Mà nói theo Bác Hồ nói, cái gì lợi cho dân thì phải làm bằng được.
Cái gì có hại cho dân tuyệt đối tránh.
Và lấy dân làm gốc chứ ạ, thưa nhà báo.
Đúng.
Dân làm gốc.
Dân làm gốc.
Cái chuyện đó là xưa nay ông cha ta cũng đã từng nói rồi.
Nhưng mà cái quan điểm của Bác Hồ lấy dân làm gốc là cái tuyệt vời.
Và chúng ta đã tiến hành nhiều cuộc vận động, chủ trương đấu tranh quyết liệt chống tham nhũng và tiêu cực.
Qua các nghị quyết của Hội nghị Trung ương 4 khóa 11 và Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Tuy nhiên, kết quả thì vẫn chưa được như mong đợi.
Thưa nhà báo Hà Đăng, đồng chí nói gì về nguyên nhân?
Và theo đồng chí thì cần có một giải pháp gì để những vụ việc chống tham nhũng được tiến hành một cách rốt ráo ạ?
Cái câu hỏi này của đồng chí là tôi vừa rồi tôi cũng đọc cái bài phát biểu toàn văn của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong cái hội nghị về bàn về chống tham nhũng phải không? Hội nghị toàn quốc về chống tham nhũng đó.
Thì cái bài phát biểu nói rất rõ cả cái thực trạng của cái tình hình đó bây giờ nó như thế nào.
Được cái gì và không được cái gì.
Tồn tại là như thế nào.
Rồi cái nguyên nhân của nó ra sao.
Và cái giải pháp là gì?
Riêng về giải pháp thì tôi thấy Tổng Bí thư đã nhấn mạnh năm cái loại, sáu cái loại giải pháp như thế này.
Có thể tóm tắt lại là tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền và giáo dục để làm thế nào.
Và thống nhất ý chí cao và hành động trong toàn thể nhân dân về cái phòng chống tham nhũng này.
Cái thứ hai nữa là tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện các cái quy định của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Để làm sao mà đến hết nhiệm kỳ này chúng ta để có được một cái.
Hoàn thành một bước về một cái cơ chế phòng ngừa chặt chẽ để không thể tham nhũng.
Tức người ta nói là không muốn, không dám, không ấy gì đấy.
Nhưng mà cuối cùng là không thế.
Làm có cái cơ chế mà người ta muốn tham nhũng hay cái gì cũng không thể làm tham nhũng được.
Thì cái đó là cái đặt cái mục tiêu như thế là rất cao.
Cái thứ ba là tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng.
Siết chặt kỷ cương xây dựng đội ngũ cán bộ.
Thứ tư là tăng cường và nâng cao cái hiệu lực của cái công tác kiểm tra giám sát quyền lực.
Để mà phòng chống tham nhũng.
Rồi nâng cao hiệu quả của công tác phát hiện và xử lý các vấn đề.
Rồi thì tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy của chính những cái cơ quan phòng chống tham nhũng này.
Thì đó là những cái giải pháp.
Nhưng mà cái cuối cùng lại thì nói như chúng ta nói.
Cũng cuối cùng là con người, vấn đề cán bộ.
Cho nên là vấn đề đó là phải giải quyết làm sao có được một cái đội ngũ cán bộ.
Mà có cái quyết tâm làm cái này và nắm chắc những cái phương hướng của Đảng để mà làm.
Qua những phân tích của nhà báo Hà Đăng và giáo sư Trần Văn Bính.
Thì chúng tôi cũng thấy là những vấn đề cách đây rất lâu, bây giờ khi mà nói lại.
Chúng ta vẫn có thể rút ra được những bài học thực tiễn.
Và đây cũng là một trong những cái phương châm, những cái giải pháp.
Mà để chúng ta hoàn toàn có thể tham khảo trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cũng như là phát triển xã hội kinh tế của đất nước hiện nay.
Trân trọng cảm ơn nhà báo Hà Đăng và giáo sư Trần Văn Bính.
Đã tham gia chương trình Bàn tròn của Truyền hình Nhân dân hôm nay. Rất cảm ơn. Cảm ơn. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tác giả Những việc cần làm ngay đã đi xa, nhưng cho đến nay, các bài báo tâm huyết về những việc cần làm ngay vẫn làm cho nhiều người bồi hồi xúc động mỗi khi đọc lại. Các bài báo đó vẫn còn nguyên giá trị thời sự, định hướng và động viên các nhà báo và quân dân cả nước trong công cuộc đấu tranh.
Chống tham nhũng tiêu cực hiện nay và sau này. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 h ngày Chủ nhật và phát lại lúc 15 h ngày thứ ba, 19 h 15 thứ tư và 10 h ngày thứ sáu hàng.
Kênh Truyền hình Nhân dân. Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn hoặc trên YouTube Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.